Bên lề hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng GMS lần thứ 6.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Tổng thống Myanmar U Henry Van Thio.
Và Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn Phó Tổng thống Henry Van Thio.
Đã đến Hà Nội tham dự GMS 6 và có bài phát biểu quan trọng góp phần vào thành công của hội nghị.
Hoàn nghênh những thành tiệu kinh tế xã hội mà chính phủ Myanmar đã đạt được trong thời gian qua.
Hiện đã có nhiều nhà đầu tư lớn của Việt Nam đang triển khai các dự án đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Myanmar.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn chính phủ và các cơ quan hữu quan của Myanmar tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình đầu tư tại Myanmar.
Qua đó góp phần vào tiến trình phát triển kinh tế xã hội của Myanmar.
Đồng thời không ngừng vun đắp cho quan hệ hữu nghị hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Phó Tổng thống Myanmar Henry Van Thio bày tỏ vui mừng được sang thăm Việt Nam.
Tham dự hội nghị cấp cao các nước tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ sáu.
Phó Tổng thống chúc mừng thành công to lớn của GMS 6 và CLV 10.
Đồng thời đánh giá cao vai trò của Việt Nam với tư cách là nước chủ nhà của sự kiện ngoại giao quan trọng này.
Phó Tổng thống cho biết Myanmar sẽ tiếp tục nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là thương mại, đầu tư, đồng thời bày tỏ mong muốn hai bên.
Tiếp tục duy trì trao đổi đoàn cấp cao, qua đó đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Ngày càng hiệu quả, thực chất hơn trong tương lai.
Tiếp Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam.
Và tham dự hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng sông Mekong mở rộng GMS lần thứ 6.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị GMS 6 của Ủy viên Quốc vụ.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị thể hiện sự coi trọng.
Ủng hộ của Trung Quốc đối với quan hệ song phương và việc Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị thượng đỉnh GMS lần này.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Trung Quốc vừa tổ chức thành công kỳ họp lưỡng hội.
Bầu ra ban lãnh đạo nhà nước và chính phủ khóa mới.
Khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện với Trung Quốc.
Việc duy trì quan hệ hai nước phát triển ổn định, lành mạnh là phù hợp với lợi ích căn bản.
Lâu dài của nhân dân hai nước, góp phần gìn giữ hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục thúc đẩy xu thế phát triển tích cực của quan hệ hai nước.
Như thể hiện qua các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao giữa các bộ, ngành địa phương.
Quan hệ kinh tế thương mại và đầu tư phát triển nhanh.
Nhưng quy mô và mức độ hợp tác vẫn chưa tương xứng với tiềm năng của cả hai bên.
Một số vướng mắc tồn tại cần tiếp tục được giải quyết và triển khai hiệu quả hơn.
Để đem lại những lợi ích to lớn hơn nữa cho cả hai bên.
Đồng thời, triển khai các biện pháp thúc đẩy thương mại song phương phát triển cân bằng, bền vững.
Trong đó có việc Trung Quốc tạo điều kiện nhập khẩu thuận lợi cho các sản phẩm của Việt Nam.
Đầu tư các dự án công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc.
Triển khai các dự án hợp tác theo đúng thỏa thuận, bảo đảm chất lượng và tiến độ.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Hai bên cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Thỏa thuận về các nguyên tắc cơ bản, chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Tôn trọng lợi ích chính đáng, hợp pháp của nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Tích cực thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển có tiến triển thực chất.
Kiểm soát tốt bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị GMS 6.
Khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng và sẵn sàng cùng Việt Nam.
Thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Trung Việt.
Nắm bắt cơ hội tăng cường hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực với chất lượng cao.
Kiểm soát tốt tình hình và xử lý thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Không ngừng thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Tiếp tục phát triển lành mạnh và ổn định.